Gian thực hiện, cho nên để có thể hoàn thành nhiệm vụ, cần phải thực hiện nhiều giải pháp đồng bộ, trong đó có giải pháp trọng tâm là thu thập được cơ sở dữ liệu của các bên trung gian, các cơ quan quản lý nhà nước khác, trong đó thu thập cơ sở dữ liệu của các doanh nghiệp bưu chính chuyển phát, các ngân hàng, các doanh nghiệp có ứng dụng ví điện tử, doanh nghiệp kinh doanh tin nhắn dịch vụ SMS để có cơ sở dữ liệu về việc phát sinh doanh thu tính thuế, từ đó đề xuất các biện pháp quản lý thuế, lựa chọn các doanh nghiệp có rủi ro cao để thanh tra kiểm tra, đề xuất các trường hợp có thể truy thu, ấn định thuế đối với các hộ kinh doanh. Hà Nội quyết cấm xe máy vào năm 2030 là nhan đề của bài viết được đăng tải trên trang nhất và trang 2 báo Lao động số ra ngày hôm nay. Sáng ngày 4 tháng 7, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã chính thức thông qua đề án tăng cường quản lý phương tiện giao thông đường bộ.
Nhằm giảm ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường trên địa bàn thành phố giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn 2030.
Theo đó, đến năm 2030, Hà Nội sẽ cấm hoàn toàn xe máy đi trong nội đô.
Thay vào đó là mạng lưới đường sắt đô thị sẽ được triển khai.
Với số vốn lên tới hàng trăm ngàn tỷ.
Đề án nêu rõ trong thời gian tới, Hà Nội cũng sẽ cấm ô tô hoạt động theo giờ, theo ngày trên một số tuyến phố.
Thành phố cũng sẽ ban hành quy định hoạt động của xe taxi ngoại tỉnh.
Với xe taxi và các phương tiện hoạt động kinh doanh tương tự taxi như Uber, Grab.
Thành phố cấp hạn ngạch phù hợp với điều kiện giao thông và năng lực của kết cấu hạ tầng.
Chủ trương này được 90% số đại biểu Hội đồng Nhân dân Hà Nội bấm nút đồng ý.
Báo Tuổi Trẻ hôm nay có bài sẽ đấu giá biển số đẹp.
Đề cập đến việc Bộ Công an đề xuất xin ý kiến chính phủ cho việc thực hiện thí điểm việc này.
Tại năm thành phố lớn là Hà Nội, Hải Phòng, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ.
Sau khi thực hiện thí điểm tại 5 thành phố lớn sẽ tổng kết đánh giá.
Để hoàn thiện đề án đấu giá biển số xe trước khi thực hiện trên cả nước.
Đề án thực hiện đấu giá biển số đẹp đã được Cục Cảnh sát Giao thông đề xuất triển khai từ nhiều năm nay.
Tuy nhiên luôn gặp phải vướng mắc vì trong luật đấu giá tài sản không đưa biển số xe vào danh mục tài sản đấu giá.
Theo Đại tá Lê Xuân Đức, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông, trên cơ sở nghiên cứu thực tế những lần thực hiện trước đây.
Và tham khảo kinh nghiệm của các nước, ban soạn thảo đề án đưa ra hai phương án để lựa chọn biển số xe đẹp.
Thứ nhất là chọn ra những dãy số ngũ quý, những cặp số được người dân quan niệm là đẹp để đấu giá.
Thứ hai là những số người dân ưa thích như số ngày tháng năm sinh hay ngày kỷ niệm.
Hoặc các số có đuôi như 68 hoặc 79.
Việc tổ chức đấu giá biển số sẽ diễn ra trực tiếp, công khai tại các địa phương.
Xin được chuyển sang chủ đề về sự cố tàu vỏ thép đóng theo Nghị định 67 đang gây xôn xao dư luận trong thời gian qua.
Tờ Sài Gòn Giải Phóng có bài viết đăng trên trang nhất trang 7 với nhan đề.
Hé lộ thỏa thuận đen giữa doanh nghiệp và ngư dân.
Theo bài báo, năm ngư dân có tàu vỏ thép rỉ sét tại Bình Định đã ký với công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương một hợp đồng đen.
Chấp thuận việc cắt giảm một số chi phí và hạng mục lắp đặt trên tàu.
Đây là trận đồ mà doanh nghiệp bày ra để dụ ngư dân thực hiện hành vi rút ruột tàu vỏ sắt, vi phạm tinh thần chủ trương Nghị định 67 của Chính phủ.
Trong lúc nhận chủ trương đóng tàu vỏ thép theo Nghị định 67, công ty Đại Nguyên Dương đã hứa hẹn cho không 500 triệu đồng.
Với lý do để hỗ trợ một phần chi phí làm quà cầu hên chuyến biển đầu tiên của các ngư dân.
Nhưng khi sắp đóng xong tàu thì công ty yêu cầu các ngư dân ký vào biên bản là nợ số tiền kể trên thì mới viết lệnh xuất xưởng.
Nội dung biên bản ghi rõ là ngư dân đã vay tiền của công ty do không kịp thu xếp được nguồn vốn để trả nợ cho công ty.
Nên yêu cầu công ty Đại Nguyên Dương cắt giảm một số chi phí và hạng mục lắp đặt trên tàu.
Ubnd tỉnh Bình Định cho hay đến thời điểm này vẫn chưa nhận được báo cáo nào về sự việc trên.
Tỉnh Bình Định sẽ làm rõ sự tình khi nhận được báo cáo cụ thể.